Được các đơn vị bạn đến tham quan, học tập kinh nghiệm. Vườn ươm của chúng tôi hiện nay thì đã đưa ra một là cái robot tắm, là một cái sản phẩm công nghệ vừa là mang cái tính phục vụ người bệnh mà vừa là mang một tính chất là nhân văn, là lấy hình ảnh là cô Tấm đảm đang. Cho nên là hàng ngày thì khách người ta đến khám bệnh thì có những cái không có nhân viên giao tiếp thì lúc nào cũng có cô Tấm để giao tiếp. Hệ thống mà giám
Việc phải xếp hàng dài chờ đợi thanh toán viện phí không còn là nỗi bức xúc của người bệnh.
Thưa quý vị, chương trình của chúng tôi đến đây xin phép được khép lại.
Những hiến kế của người dân và doanh nghiệp về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở, mong được gửi về qua hộp thư.
Đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm của quý vị.
Hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.
Xin kính chào tạm biệt.